Kính chào quý vị. Thiếu tướng Nguyễn Văn Viện.
Trong vụ án, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng với cáo buộc biết Dược Cửu Long biển thủ hơn 3,8 triệu đô la Mỹ nhưng không báo cáo Bộ Y tế và không chỉ đạo kiểm tra.
Khi Bộ Tài chính đề nghị làm rõ các nội dung liên quan đến số tiền, ông Quang vẫn không chỉ đạo thực hiện yêu cầu kiểm tra để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Buổi làm việc sáng nay, luật sư muốn được hỏi bị cáo Cao Minh Quang và ông Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế, để làm rõ các tình tiết trong vụ án.
Tuy nhiên, ông Cường không được triệu tập đến và bị cáo Quang cũng xin vắng mặt vì đang điều trị nhiều bệnh lý tại bệnh viện.
Ngoài ra, chủ tọa cho biết các luật sư đã được sao chụp hồ sơ, luật sư có thể công bố lời khai của bị cáo Quang và ông Cường hoặc đưa vào bản luận cứ của luật sư trong phần tranh luận để phục vụ xét xử.
Hôm qua, Tòa nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã bác kháng cáo kêu oan của bà trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, cùng đàn em trong vụ vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hạnh mức án 8 năm tù, Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê, Nguyễn Văn Minh, mỗi bị cáo 4 năm tù cùng về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hội đồng xét xử nhận định bản án sơ thẩm đã tuyên đối với các bị cáo là phù hợp.
Bị cáo Hạnh là người tổ chức chỉ đạo các bị cáo Sang, Linh, Lê, Minh vận chuyển trái phép 470.000 đô la Mỹ từ Campuchia về Việt Nam.
Đối với những lời khai của bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ những hành vi của một số người mà Hạnh đã khai để tránh bỏ lọt tội phạm.
Cũng phạm tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, đối tượng Đinh Tuấn Anh trú tại tỉnh Nghệ An vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 11 tháng 11, tại luồng nhập cảnh trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Lực lượng chức năng kiểm tra bắt quả tang Đinh Tuấn Anh vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới số lượng lớn.
Tăng vật thu giữ gồm 499 triệu 600 nghìn đồng và 10.400 đô la Mỹ.
Trước đó, Tuấn Anh cùng với bạn gái trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đón xe khách từ Campuchia về cửa khẩu Mộc Bài để nhập cảnh về Việt Nam.
Khi đó bạn gái đã gửi Tuấn Anh 5.000 usd cùng với 500 triệu đồng.
Bản thân Tuấn Anh có 5.400 đô la Mỹ, rồi cả hai cùng làm thủ tục nhập cảnh, thế nhưng không khai báo mang số tiền trên nên bị phát hiện bắt giữ.
Nhằm xử lý cương quyết, nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến dự án chỉnh trang phát triển đô thị và quy hoạch khu dân cư khối 2, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành điều tra mở rộng vụ án, khởi tố bắt tạm giam thêm 3 đối tượng về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam hai đối tượng Vũ Bích Vân và Ong Thị Thụy, cùng trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tượng đã sử dụng Facebook cá nhân quay phát đăng tải nhiều video clip trong thời gian dài về hình ảnh người dân tập trung khiếu nại tại các cơ quan từ tỉnh đến trung ương liên quan đến công tác giải phóng mặt bằng, thu hồi đất để thực hiện dự án chỉnh trang phát triển đô thị và quy hoạch khu dân cư khối 2, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh.
Các đối tượng thừa nhận do không đồng ý với phương án giải quyết của các cấp chính quyền nên đã có những phát ngôn và bài viết không đúng bản chất sự thật do các đối tượng tự nhận định đánh giá, đăng tải trên mạng xã hội. Người nào lợi dụng.

Tù từ 2 năm đến 7 năm. Tiến hành mở rộng vụ án, điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng có liên quan.
Ngày 15 tháng 11, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trình Thị Sang, Vũ Thị Nga và Ngô Như Nghiệp. Tôi cũng bình luận, chửi bới, xúc phạm đến Đảng và Nhà nước. Tôi cũng thật là biết là cái sai vì hành vi của mình đã gây ra cho chính phủ. Biết Hà Nội là trung tâm chính trị, văn hóa, kinh tế của cả nước.